Bắt đầu từ cuối tháng 3 năm 2016, vào mỗi thứ bảy hàng tuần tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Chương trình thi đấu đêm Võ Đài xứ Nẫu đã diễn ra trong sự chào đón nồng nhiệt của người dân đất võ Bình Định.
Chương trình Đêm Võ Đài Xứ Nẫu được ngành văn hóa thể thao và du lịch tỉnh Bình Định tổ chức ở quy mô cấp tỉnh.
Và có sự liên kết phối hợp với các đơn vị võ thuật trong khu vực.
Không chỉ so tài trên sàn đấu, mỗi võ sĩ khi lên sàn đài đều có cơ hội để giới thiệu cho người xem về thân thế, dòng võ của mình.
Cùng với đó là nêu bật những đặc trưng riêng, các thể đánh, bài võ đặc sắc nhất của võ đường.
Bản thân võ sĩ trước khi thi đấu đối kháng cũng phải biểu diễn một đoạn trong bài quyền đặc trưng của môn phái.
Đây không chỉ là cách giới thiệu đến khán giả thông tin về những dòng võ có lịch sử lâu đời ở Bình Định.
Mà còn góp phần gìn giữ những nét tinh hoa rất riêng của các môn phái. Mà tôi thấy là võ cổ truyền Bình Định là một đơn vị nhất nhì ba trong Việt Nam mà đang hình thành và.
Các trận đấu ở đêm võ đài xứ Nẫu diễn ra hấp dẫn, kịch tính, có chất lượng chuyên môn cao, được khán giả nhiệt tình hưởng ứng.
Sau 4 tháng tổ chức sàn đấu đã có hàng trăm võ sĩ thượng đài cống hiến những chiêu thức võ thuật đẹp mắt.
Ấn tượng, làm nức lòng khán giả.
Việc tổ chức thi đấu võ đài hàng tuần đã tạo sân chơi thiết thực cho các võ đường trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Các võ sĩ có cơ hội giao lưu, thể hiện và gìn giữ những tinh hoa của môn phái.
Đêm Võ Đài Xứ Nẫu đã góp phần quan trọng vào công tác bảo tồn văn hóa theo cách thức sinh động, mang tính quảng bá cao.
Tham gia hoạt động này, người xem không chỉ được chứng kiến những thế võ độc đáo từ các trận đấu.
Mà còn tìm hiểu thêm về nguồn gốc, tinh hoa của võ cổ truyền Bình Định.
Góp phần bảo tồn và thúc đẩy phong trào võ thuật mà còn hướng tới một mục tiêu làm phong phú hơn các sản phẩm du lịch cho địa phương.